Một số nhà khoa học cho rằng biến thể đáng lo ngại Omicron đã xuất hiện ở vùng hạ Sahara.
vốn có tỷ lệ tiêm chủng thấp và sau đó đã đi vào Nam Phi.
Có thể đây là hậu quả tự nhiên của việc thế giới tiêm chủng quá chậm.
Nhiều nước giàu nhất thế giới đã dành cả năm qua để tích trữ vaccine COVID-19.
Mua số liều vaccine gấp vài lần dân số của họ và liên tục không thực hiện lời hứa.
Chia sẻ vaccine với các nước đang phát triển.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nói rằng cách tiếp cận này là tự chuốc lấy thất bại và vô đạo đức.
Và điều đó có thể đang bắt đầu có tác động nghiêm trọng.
Một biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm cao hơn.
Có thể đã nổi lên từ một khu vực có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Đài CNN Mỹ mở đầu bài viết dẫn lời các nhà khoa học để giải thích về sự xuất hiện.
Của biến thể Omicron đăng ngày 28 tháng 11.
Biến thể Omicron ban đầu được gọi là B.1.
Lần đầu tiên được báo cáo cho WHO từ Nam Phi vào ngày 24 tháng 11.
Sau đó, hôm 26 tháng 11, WHO đã đặt tên cho biến thể mới là Omicron.
Theo bảng chữ cái Hy Lạp và phân loại biến thể này là biến thể đáng lo ngại.
Biến thể này được cho là có 32 đột biến trong protein gai.
Tuy nhiên, không rõ liệu biến thể này thật ra bắt nguồn tại Nam Phi.
Hay nhập khẩu vào quốc gia này từ những nơi khác trong khu vực.
Theo CNN, điều mà các nhà khoa học biết được chính là.
Nhiều khả năng virus đã biến đổi ở những nơi.
Có tỷ lệ tiêm chủng thấp và có mức độ lây nhiễm của virus cao.
Có thể biến thể này đã xuất hiện ở một quốc gia khác và sau đó được phát hiện.
Ở Nam Phi, quốc gia có năng lực giải trình tự gen rất tốt.
Đây có thể là hậu quả của một đợt bùng phát dịch có khả năng đã xảy ra.
Ở một số khu vực thuộc vùng hạ Sahara, phía nam sa mạc Sahara của châu Phi.
Vùng không có số lượng lớn hoạt động giám sát bộ gen của virus.
Đang diễn ra và có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Ông Michael Head, nhà nghiên cứu cao cấp về y tế toàn cầu.
Tại Đại học Sputum Anh nhận định.
Ông Head cho biết sự xuất hiện của các biến thể mới là hậu quả tự nhiên.
Của việc thế giới tiêm chủng quá chậm.
Vẫn còn số lượng lớn dân số thế giới chưa được tiêm phòng.
Chẳng hạn tại vùng hạ Sahara của châu Phi.
Và họ rất dễ bị các đợt bùng phát lớn, ông Head nói.
Ông Head cho biết, các biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Từng gây ra nhiều vấn đề cho thế giới trước đây đều xuất hiện.
Từ những nơi trải qua các đợt bùng phát lớn và không kiểm soát.
Chẳng hạn, trường hợp biến thể alpha.
Lần đầu tiên được phát hiện ở Anh vào tháng 12 năm 2019.
Hay biến thể Delta lần đầu tiên được ghi nhận ở Ấn Độ vào tháng 2 năm 2021.
Tính đến ngày 29 tháng 11, biến thể này đã được phát hiện tại nhiều quốc gia.
Trong đó có Nam Phi, Botswana, Úc, Anh, Đức, Ý, Bỉ.
Và đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc.
Nhiều quốc gia trên thế giới đã phản ứng với biến thể mới.
bằng việc nhanh chóng đóng cửa biên giới với khách đến từ các quốc gia.
Trong khu vực phía Nam châu Phi, bao gồm Nam Phi, Botswana.
jamboree và trung quốc
Các nhà khoa học và các chuyên gia y tế cộng đồng đã cảnh báo rằng.
Khoảng cách lớn giữa các quốc gia phát triển và đang phát triển.
Xét về tỷ lệ tiêm chủng có thể là nguyên nhân dẫn tới xuất hiện biến thể mới.
Ông Jeremy Farrar, giám đốc quỹ từ thiện Wellcome Trust Anh.
Chuyên nghiên cứu y tế, cho biết sự xuất hiện của biến thể mới cho thấy.
Tại sao thế giới cần đảm bảo khả năng tiếp cận công bằng hơn.
Đối với vaccine COVID-19 và các công cụ y tế công cộng khác.